Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 không ảnh hưởng đến tâm lý chuộng nhà liền thổ, khiến giá bán phân khúc này tăng mạnh.
Bộ Tài chính đề xuất thu phí cao tốc từ 1.000 đến 1.500 đồng một xe một km.
Đáng chú ý, Thủ tướng vừa ban hành chỉ thị về quản lý sản xuất, kinh doanh nước sạch theo hướng hạn chế độc quyền.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các tin tức thị trường.
Động lực hỗ trợ vàng tăng giá tuần này không đến từ các thông tin kinh tế mà do thông tin Tổng thống Mỹ Donald Trump mắc COVID-19.
Giá vàng đã tăng một mạch từ vùng 1.885 đô la Mỹ lên vượt mốc 1.900 đô la Mỹ một ounce trước khi bắt đầu những phiên tăng và giảm giá.
Trong tuần, giá vàng thế giới đã tăng vượt mốc 1.900 usd một ounce, nhưng vẫn tiềm mẩn những phiên đảo chiều.
Đà tăng giảm của giá vàng thế giới khiến giá vàng trong nước không đứng yên.
Giá vàng tại tp hcm.
Và Hà Nội mua bán ở mức trên 55 trên 56 triệu đồng một lượng.
Giá vàng trong nước vẫn cao hơn giá vàng thế giới từ 2,5 đến 3 triệu đồng một lượng.
Dự báo giá vàng bước vào xu hướng tăng giá mới trong dài hạn.
Sở Công Thương Hà Nội đặt mục tiêu từ nay đến hết năm 2020 và định hướng đến năm 2030.
Hàng hóa tại các chợ đầu mối, chợ truyền thống có nguồn gốc xuất xứ, đảm bảo chất lượng, có tem nhãn, bao bì chiếm trên 90%.
Hiện nay, nhu cầu tiêu thụ nông sản của người dân thủ đô khá lớn.
Trung bình mỗi năm khoảng 890 tấn gạo, 139 tấn thịt lợn và 900 tấn rau các loại.
Tuy nhiên, mới có 20% phân phối qua siêu thị, cửa hàng, còn lại 80% phân phối qua các chợ truyền thống.
Không thể truy xuất nguồn gốc, dẫn đến lo ngại về an toàn thực phẩm.
Mục tiêu 90% hàng hóa tại chợ đầu mối có tem nhãn sẽ bảo đảm chất lượng hàng hóa.
Vì là mặt hàng bán theo thời vụ nên khi mùa trung thu kết thúc, những chiếc bánh nhanh chóng mất giá.
Trên các chợ mạng, bánh trung thu đang giảm giá xuống còn 11 đến 15 đồng một chiếc.
Nhiều nơi giảm giá 20 ba mươi hộp bánh để đẩy hàng.
Còn tại các kiosk bán lẻ, một vài thương hiệu vẫn còn bán thêm từ 2 đến 3 ngày.
Để hút khách, nhiều cửa hàng này chấp nhận bán đồng giá 25 đồng một chiếc.
Thông tin từ cuộc thi AEC Awards 2015.
Kỹ sư xây dựng Đỗ Hải Nhân.
Phụ trách quản lý BIM dự án nước ngoài của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình.
Đại diện duy nhất của Việt Nam vượt qua vòng loại.
Bước vào vòng chung kết người tiên phong sáng tạo trong lĩnh vực BIM cùng với 34 ứng viên quốc tế.
AEC Awards 2020 là cuộc thi do tập đoàn Autodesk Mỹ tổ chức thường niên quy mô toàn cầu.
Năm nay, cuộc thi tổ chức lần 3, quy tụ 260 dự án và cá nhân tham gia đến từ 35 quốc gia.
Giải pháp BIM hiện được xem là giải pháp tối ưu và xu thế của thế giới.
Tham gia từ công tác dự thầu cho đến quản lý thi công tại công trường.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình là nhà thầu tiên phong đưa giải pháp BIM vào ứng dụng.
Trong lĩnh vực xây dựng ở Việt Nam từ năm 2011 và tỷ lệ áp dụng BIM.
Cho các dự án tại công ty chiếm khoảng 30.
Năm 2019, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình cũng đã ký kết hợp tác chiến lược.
Với Autodesk liên quan đến ứng dụng công nghệ và giải pháp BIM trong thiết kế và thi công.
Dịch Covid-19 dường như không ảnh hưởng đến tâm lý thích sở hữu nhà liền thổ của người Việt Nam.
Các nhà đầu tư cũng không giảm giá.
Thay vào đó, họ đưa ra các chính sách bán hàng hấp dẫn hơn.
Giá nhà liền thổ tại tp hcm tiếp tục tăng lên 5.337 usd một mét vuông.
Tăng 14,7% so với cùng kỳ năm ngoái và 3,1% so với quý trước.
Do sự gia nhập của các dự án mới với giá cao hơn trung bình.
Cũng như sự tự tin của các chủ đầu tư.
Những dự án có giá dưới 450.000 usd một căn được cả người mua để ở.
Và những nhà đầu tư dài hạn săn đón do mức giá này phù hợp với nhiều người.
bộ tài chính trình hai phương án thu phát
Phương án thu phí cao tốc để Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Đáng chú ý là phương án đề xuất thu phí cao tốc do nhà nước đầu tư.
Với mức thu dự tính từ 1.000 đến 1.500 đồng một km một xe.
Sở dĩ có hai phương án là để Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Cho phù hợp với các quy định của pháp luật.
Còn về mức giá, Bộ Tài chính và Bộ Giao thông Vận tải thống nhất.
Dự kiến thu từ 1 đến 1.500 đồng một xe một km.
Mức cụ thể sẽ được Bộ Giao thông Vận tải hoặc Chính phủ quyết định.
Sau khi nghị quyết được thông qua.
Thời gian dự kiến áp dụng ngay trong năm 2020.
Thủ tướng vừa ban hành chỉ thị về tăng cường công tác quản lý hoạt động sản xuất.
Kinh doanh nước sạch theo hướng khắc phục tình trạng phân khúc.
Độc quyền cung cấp nước sạch theo địa bàn.
Nhiều chuyên gia cho rằng ngành nước có tính độc quyền tự nhiên.
Do đó, việc đưa ra các chính sách hạn chế độc quyền rất cần thiết.
Để bảo vệ quyền lợi người dân bằng cách đẩy mạnh xã hội hóa.
Trên cơ sở đó, Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Xây dựng nghiên cứu, xây dựng và trình Quốc hội.
Ban hành luật quản lý cấp nước sạch vào năm 2022.
Nghị định này dự kiến được ban hành vào năm 2021. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ.